Đưa các đối tượng liên quan ra nghiêm trị trước pháp luật. Càng gần đến thời điểm cuối năm, tình hình các loại tội phạm diễn biến rất phức tạp, đặc biệt là loại tội phạm trộm cắp hoạt động có xu hướng gia tăng.
Đáng nói hơn, khi bị phát hiện, các đối tượng còn manh động, bất chấp những nguy hiểm có thể xảy đến với tính mạng của chủ sở hữu.
Mới đây ở thành phố Đà Nẵng, chỉ sau 3 giờ truy xét nhanh, Công an quận Thanh Khê đã xác định và khẩn trương bắt giữ được 3 đối tượng.
Trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp với những thủ đoạn táo tợn.
Một giờ trưa 19 tháng 12, người dân trên địa bàn phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng rất sửng sốt khi chứng kiến cảnh một đối tượng trộm cắp xe máy.
Và kéo lê trên đường hàng chục mét một người phụ nữ.
Thông tin nhanh chóng được báo về công an phường An Khê, nơi xảy ra vụ việc.
Cho đến bây giờ, chị Nguyễn Thị Thanh Hương, 49 tuổi, trú phường An Khê, vẫn không thể quên sự việc khi mà đối tượng lạ mặt lấy trộm chiếc xe của mình. Thì chiếc.

Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, cùng đồng bọn là Đặng Công Dương và Lê Tiến Thọ đã được thực hiện. Qua cái trích xuất camera tại công an phường thì lực lượng công an phường phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận là tập trung lực lượng mật phục và xác minh các đối tượng. Cái tổ công.
Tác của công an quận và công an phường là tuần tra mật phục thì phát hiện được hai đối tượng quay lại lấy chiếc xe máy, thì cái tổ tuần tra mật phục đã kịp thời khống chế bắt được hai đối tượng đưa về điều tra và làm rõ. Tại cơ quan công an, đối tượng Hiếu khai nhận vì thiếu tiền tiêu xài cùng với hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Nên khi thấy xe máy của chị Hương để trước nhà không có người trông coi, liền nảy sinh ý định trộm cắp.
Khi bị chị Hương phát hiện và cố giữ lấy tài sản của mình, Hiếu càng rổ ga để thoát thân. Em dựng chiếc CRX vào cái số bên trường Bế Văn Đàn là em có đi bộ tới đó để thực hiện hành vi của mình. Có thấy một chiếc Exciter dựng ngang.
Mặc dù mọi người đều biết và nhận thức được phải cảnh giác với loại tội phạm trộm cắp.
Nhưng tâm lý chủ quan vẫn còn tồn tại, tạo ra sơ hở cho nhiều đối tượng thực hiện được hành vi của mình.
Qua sự việc này cũng là bài học cho nhiều người dân về việc đề cao cảnh giác với các loại tội phạm.
Nhất là dịp cuối năm và lễ Tết đang cận kề.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cho biết đang tạm giam đối tượng Phạm Văn Đông.
Tuổi, trú tại ấp Đông Thuận, xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Phạm Văn Đông chỉ mới học đến lớp 9.
Nhưng vào cuối năm 2016, Đông đã làm toàn bộ hồ sơ giả về một dự án không có thật.
Tên Bệnh viện Đa khoa Nghỉ dưỡng Quốc tế Rạng Đông, quy mô 1.200 giường.
Với tổng vốn đầu tư là 26.000 tỷ đồng.
Diện tích 200 ha tại ấp Long An A, thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Mà chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Rạng Đông có trụ sở.
Ở ấp Đông Thuận, xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành do chính Đông làm giám đốc.
Để lôi kéo nhiều tổ chức cá nhân góp vốn, ký hợp đồng thi công, giao thầu nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đến tháng 9 năm 2017, một số nạn nhân phát hiện bị Đông lừa nên đã báo công an.
Qua điều tra, cơ quan chức năng phát hiện Phạm Văn Đông còn là giám đốc một công ty khác.
Hoạt động trên nhiều lĩnh vực, có trụ sở tại phường An Bình, thành phố Cần Thơ.
Tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông, Công an huyện Vân Hồ phối hợp với Công an huyện Mộc Châu.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Hà Công Khánh, sinh năm 1983, trú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một bánh heroin có.
Lượng là 311,76 gram, hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khánh khai nhận đã mua số ma túy trên ở của một người không rõ danh tính.
Tại bản Lũng Xá, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ đem về Hà Nội để tiêu thụ.
Đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay Đại tá Phạm Thế Tùng,
Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên ngày 26 tháng 12 đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Thị Hiền, 48 tuổi.
Trú tại thôn Yên Vĩnh, xã Dạ Trạch, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Về hành vi vi phạm quy định về khám bệnh và chữa bệnh.
Trước đó vào ngày 28 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về khám chữa bệnh.
Để tiến hành các biện pháp điều tra.
Hoàng Thị Hiền là y sĩ hành nghề khám chữa bệnh tại thôn Yên Vĩnh.
Đã là 103 bệnh nhi bị mắc bệnh sùi mào gà.
Trước đó, trên các phương tiện thông tin đại chúng, báo chí đồng loạt đưa tin phản ánh.
Về việc có nhiều bệnh nhân nhi đến khám chữa bệnh tại nhà y sĩ Hoàng Thị Hiền.
Sau đó bị mắc bệnh sùi mào gà, phải điều trị tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Đồng thời, một số công nhân có con bị mắc bệnh sùi mào gà trên địa bàn các huyện Khoái Châu.
Và Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên có đơn tố giác gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Ngày 14 tháng 7, Sở Y tế tỉnh Hưng Yên kiểm tra cơ sở khám chữa bệnh của y sĩ Hoàng Thị Hiền.
Và đã phát hiện các sai phạm gồm cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh mà không có giấy phép hoạt động.
Bán thuốc cho người bệnh tại cơ sở khám chữa bệnh và hành nghề vượt quá phạm vi chuyên môn được phép.
Chiếc xe buýt hãng Đông Bắc đâm mạnh vào đuôi ô tô tải chạy cùng chiều khiến phần đầu hư hỏng nặng.
Biến dạng hoàn toàn. Vụ tai nạn khiến tài xế xe buýt bị thương, mắc kẹt chân trong cabin, hàng chục hành khách hoảng hồn.
Khoảng 18 h ngày 26 tháng 12, xe buýt hãng Đông Bắc do tài xế Nguyễn Bá Phong.
Sinh năm 1980, trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển, đi theo hướng Nam Bắc.
Khi xe buýt đang đi trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Nghi Long.
Huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An thì bất ngờ đâm vào đuôi xe ô tô tải chạy cùng chiều.
Cú va chạm mạnh đã khiến phần đầu xe buýt hư hỏng nặng. Tài xế xe buýt bị mắc kẹt chân trong cabin.
Nên mọi người phải phá cửa đưa đi cấp cứu, chiếc xe tải bị hư hỏng phần đuôi.
Vụ tai nạn xảy ra vào thời điểm lưu lượng xe trên quốc lộ 1A đang nhiều nên dẫn đến việc ùn tắc cục bộ.
Ngay khi nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã kịp thời có mặt để điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Khắc Hậu, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 53 đường Châu Xuyên, phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, về tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Còn liên quan đến tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Thị Lý, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Thành, xã Chủ Hựu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Nguyễn Thị Nga sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trại Quân, xã Đồng Kỳ, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Phạm tội buôn bán hàng cấm và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng này cao 1m57, khuôn mặt hình chữ nhật, sống mũi thẳng, dái tay vuông và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ từ đêm qua mưa đã bắt đầu xuất hiện trên toàn khu vực.
Nguyên nhân là do sự hoạt động của rãnh gió Tây trên các tầng khí quyển mực cao.
Tuy nhiên lần này thì vùng hội tụ lại khá thấp nên mưa chỉ diễn ra dưới diện giải rác kéo dài đến hết ngày mai.
Đến ngày 29 và ngày 30 thì mưa giảm dần, trời rét, có nơi rét đậm với nền nhiệt độ là từ 11 đến 23 độ.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, hoạt động của rãnh gió Tây còn duy trì đến ngày mai, vì vậy trạng thái mưa ẩm sẽ tiếp tục kéo dài.
Sang đến ngày 29 và ngày 30 thì hệ thống gây mưa suy yếu, thời tiết tại khu vực này sẽ trở lại trạng thái khô ráo.
Lúc này thì những sóng lạnh từ phía Bắc lại được tăng cường xuống phía Nam nên trời vẫn rét nhưng sẽ khô ráo hơn với nền nhiệt độ là từ 12 đến 22 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa cũng đang diễn ra trên toàn khu vực.
Phần phía Bắc bao gồm các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ có mưa do ảnh hưởng của rãnh gió Tây trên các mực khí quyển tầng cao.
Sang đến ngày 29 và ngày 30 thì mưa sẽ giảm dần, chủ yếu xuất hiện ở các tỉnh phía Nam do sự xuất hiện của hệ thống gió Đông Bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 15 đến 23 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa xảy ra do hoạt động của nhiễu động gió đông trên cao nên khu vực này có mưa vừa, mưa to và duy trì đến ngày 28.
Vì vậy, người dân cần đề phòng với sấm sét và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Sang đến ngày 29 và ngày 30 thì mưa cũng giảm hơn về diện và lượng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là từ 19 đến 28 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên, thời tiết khu vực này bắt đầu trở lại trạng thái khô ráo hơn sau khi bị ảnh hưởng bởi hoàn lưu cơn bão số 10.
Những cơn mưa rào nhẹ rải rác chỉ còn xuất hiện trên khu vực trong ngày mai, tập trung chủ yếu vào sáng sớm. Đến trưa chiều thì trời nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3 với nền nhiệt độ là từ 16 đến 30 độ, đêm và sáng trời rét.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, mây thay đổi, phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Riêng sáng ngày 28 thì có thể có mưa rào nhẹ rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, thời tiết thuận lợi hơn cho các hoạt động giao thông cũng như là sinh hoạt thường nhật của người dân.
Nhiệt độ là từ 22 đến 33 độ.

xin kính chào tạm biệt